Để cải thiện tình hình, Thành ủy Lào Cai đã chỉ đạo các cấp ủy chính quyền trên địa bàn triển khai tốt công tác dân vận.
Thông qua các mô hình cụ thể để xây dựng gia đình văn hóa, làng văn hóa ở vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Thông qua đó, dần xóa bỏ những tập tục lạc hậu như tảo hôn, thách cưới, các hủ tục cúng bái mê tín dị đoan trong đám ma, đám giỗ.
Trước đây thì gia đình tôi thì trong vùng xa xôi hẻo lánh ở dân tộc.
Thì cũng nhiều vấn đề lạc hậu thì bây giờ cũng được cải thiện mo then các thứ.
Thì cũng hạn chế, không làm nhiều mà cũng hạn chế rất là nhiều.
Với cả là gia đình mà đám cưới, đám xin thì cũng ăn nháp thì cũng không như ngày xưa nữa.
Cũng gọi là thủ tục thôi.
Ăn cưới thì cũng mời.
Vừa phải, nó không nhiều.
Không chỉ xóa bỏ dần những nếp sống không phù hợp với lối sống mới.
Những cán bộ làm công tác dân vận ở địa phương cũng vận động bà con cùng chung sức xây dựng môi trường văn hóa lành mạnh.
Cảnh quan sạch đẹp, nâng cao hiệu quả sản xuất chăn nuôi.
Thông qua cải tạo tập quán canh tác cũ kỹ, lạc hậu, góp phần thay đổi và nâng cao chất lượng cuộc sống của người dân.
Trước đây thì làng thì còn thói quen là thả rông gia súc, lợn vẫn còn thả rông.
Không được có chuồng trại để nhốt mà cứ thả, có khi còn để nằm trên đồi.
Là đường xá thì còn lầy lội, bẩn thỉu.
Thế bây giờ có cái nội dung tuyên truyền vận động thực hiện cái cải tạo lạc hậu thì đa số 100% hộ chăn nuôi phải có chuồng trại.
Có hộ phân 100% đã có công trình hợp vệ sinh, ba công trình hợp vệ sinh và đường làng ngõ xóm rất là khang trang.
Triển khai đặc biệt là xây dựng nông thôn mới và thôn kiểu mẫu thì được mọi người dân đồng tình ủng hộ là tự hiến đất.
Hiến tài sản.
Để mở đường ra, đổ đường bê tông là bây giờ thì 100% là bê tông hóa, không có lầy lội nữa.
Ăn ở thế đảm bảo hợp vệ sinh. Đấy, thực hiện cái mô hình nhà sạch đẹp.
Sau đó là các cái hộ chăn nuôi đều phải có chuồng trại, gia súc xa nhà.
Rồi lại có các hố rác và có những cái ga cái rác của từng hộ gia đình.
Rồi đặc biệt hơn là tập trung cho vấn đề là vệ sinh, tức là đường làng ngõ xóm hàng tuần đấy.
Đó thì là.
Cái đời sống văn hóa xã hội cũng là kinh tế đã phát triển theo từng ngày.
Và cũng đã góp phần và quan trọng cho cái công tác xóa đói giảm nghèo của địa phương.
Muốn làm tốt công tác dân vận, thay đổi suy nghĩ thói quen của đồng bào dân tộc thiểu số không hề dễ.
Ngoài việc lựa chọn hình thức tuyên truyền vận động phù hợp với trình độ nhận thức của người dân.
Người thực hiện công tác này phải có hiểu biết về tình hình địa phương, tập quán.
Sống trong dân thì dân mới nghe, hiểu và làm theo.
Do vậy, thành phố Lào Cai cũng tập trung đào tạo bồi dưỡng, lựa chọn những cán bộ có kinh nghiệm thực tế.
Đủ yêu cầu đáp ứng nhiệm vụ dân vận tại các xã vùng cao.
Để làm tốt cái công tác tuyên truyền này.
Thì cái giải pháp tiếp theo ấy, đó là phải tăng cường bồi dưỡng nâng cao kiến thức cho cán bộ của Đảng.
Của chính quyền, của mặt trận, các tổ chức đoàn thể làm công tác dân vận.
Phải am hiểu, phải hợp.
Bản thân với lại phù hợp với lại truyền thống và phong tục tập quán của đồng bào địa phương.
Thì mình lúc tuyên truyền nó vận động nó mới đi vào lòng người.
Năm 2017, thành phố Lào Cai có hơn 27.000 hộ gia đình đạt danh hiệu gia đình văn hóa.
Thôn, tổ dân phố văn hóa.
Phấn đấu năm 2018, xây dựng từ 1 đến 2 xã đạt tiêu chí xã đạt chuẩn văn hóa nông thôn mới.
Việc triển khai đồng bộ các mô hình dân vận nhằm xây dựng nếp sống mới.
Tại các xã đông đồng bào dân tộc thiểu số chính là một trong những giải pháp quan trọng.
góp phần xây dựng thành phố Lào Cai đạt tiêu chuẩn đô thị loại 1 trong thời gian tới.
theo nghị quyết đại hội đảng bộ thành phố lần thứ hai mươi hai đã đề ra